Trong khi đó, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Jens Stoltenberg ngày 4 tháng 5 tuyên bố.
Liên minh quân sự này sẽ không thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine.
Cũng như không điều quân tới nước này.
Tuy nhiên, NATO sẽ triển khai hình thức hỗ trợ khác cho Kiev.
Trả lời họp báo sau hội nghị Ngoại trưởng NATO ở Bruxelles.
Bỉ ông Jens Stoltenberg nêu rõ.
Nato đã nhất trí sẽ không cho phép máy bay của NATO hoạt động.
Trong không phận của Ukraine.
Hoặc là bố trí quân đội NATO trên lãnh thổ của Ukraine.
Người đứng đầu NATO cho biết việc thiết lập vùng cấm bay.
Tại lãnh thổ Ukraine có thể dẫn tới hậu quả.
Mở rộng cuộc chiến sang nhiều quốc gia châu Âu.
Mặc dù có thể đề cập tới việc NATO sẽ hỗ trợ cuộc chiến.
Bằng hình thức khác cho Ukraine.
Song ông Jens Stoltenberg cũng không nêu chi tiết.
Cũng nhân dịp này, Tổng thư ký NATO cũng kêu gọi.
Tổng thống Nga Vladimir Putin dừng ngay chiến dịch quân sự.
Tại Ukraine rút toàn bộ lực lượng và tham gia.
Và các nỗ lực ngoại giao thực chất.
Ngay từ bây giờ.
Ngoài ra, ông còn cho biết đã nắm được thông tin.
Về một số vũ khí mà Nga đang sử dụng ở Ukraine.
Trong đó có loại không phù hợp với các quy định.
Của luật pháp quốc tế.